Cuộc tổng tiến công và nổi dậy mùa xuân năm 1975, đỉnh cao là chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử.
Đã đập tan chính quyền Sài Gòn, giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước.
Thắng lợi của cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước đánh dấu sự phát triển vượt bậc của nghệ thuật quân sự Việt Nam.
Trong đó nghệ thuật kết hợp đấu tranh quân sự, chính trị, bình vận trong cuộc tổng tiến công.
Và nổi dậy mùa xuân năm 1975 là một trong những nét đặc sắc.
Trong phi đội bay ném bom sân bay Tân Sơn Nhất ngày 28 tháng 4 năm 1975.
Có một phi công rất đặc biệt, phi công Trần Văn On.
Khi những người lính không quân từ Hà Nội vào tiếp quản phi đội máy bay A-37 của quân đội Sài Gòn.
Ông là người huấn luyện cho họ sử dụng loại máy bay chiến đấu hiện đại này, tấn công sân bay Tân Sơn Nhất.
Ông On chẳng thể quên giờ phút đặc biệt khi tham gia trận đánh.
Rất quan trọng của không quân cách mạng, cùng chiến tuyến với những người mà.